Trung thành tuyệt đối và tận tụy phục vụ để hoàn thành tốt nhất trách nhiệm của mình. Vận dụng phong cách ứng xử của Chủ tịch Hồ Chí Minh chính là vận dụng sáng tạo, tư cách, phong cách đạo đức Hồ Chí Minh. Chúng ta chắc chắn là sẽ phải vận dụng phong cách ứng xử Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong việc đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Theo đúng tinh thần của nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2020.
Thì trong phần nghị quyết đã đề cập đến rất nhiều những cái yêu cầu.
Đối với việc xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Và một trong những cái yêu cầu đó là.
Chúng ta sẽ phải nâng cao được cái giá trị về cái phong cách ứng xử.
Về cái phong cách nhân văn và chính cái ứng xử theo cái phong cách nhân văn ấy.
Nó sẽ là một phần góp sức trong việc xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự là vững mạnh.
Từ sự lan tỏa tinh thần nghị quyết số 12.
Soi chiếu, vận dụng phong cách ứng xử của người cho thấy.
Sự đầy đủ toàn diện và hệ thống của nghị quyết thật sự vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Vẫn xuất phát từ con người.
Phải đổi mới tư duy từ con người.
Con người hiện đại thì mới đáp ứng được yêu cầu chính quy, tinh nhuệ của lực lượng.
Buổi hội thảo đã cho thấy ý nghĩa và tính cấp thiết của việc thực hiện nghị quyết số 12.
Nhất là vận dụng phong cách ứng xử của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tôi đánh giá rất cao.
Chúng ta hôm nay Học viện Chính trị Công an.
Chọn cái đề tài này để làm hội thảo.
Có tính thiết thực và ý nghĩa lý luận chính trị rất sâu sắc.
Nói rộng ra nữa là trước một cái nhiệm vụ mới trong nghị quyết.
Tôi thấy ghi một cái câu đó là để thực hiện cái nhiệm vụ này.
Trước hết chúng ta phải chú ý xây dựng trung tâm con người hiện đại.
Kết hợp với những phương tiện chính quy hiện đại.
Và với một cái kết hợp giữa các phương tiện hậu cần bảo đảm cho những điều kiện đó trở thành hiện thực.
Thì tôi nghĩ là cái này lần đầu tiên một nghị quyết đề cập rất toàn diện.
Có thể nói công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân luôn được Đảng, Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Tại văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã nhấn mạnh đến năm 2025.

Chắc, phấn đấu đến năm 2030, xây dựng quân đội nhân dân, công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Như vậy, việc nghiên cứu, tìm hiểu, học tập vận dụng những nét đặc sắc trong phong cách ứng xử của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lại càng như cẩm nang quý giá để Đảng, Nhà nước và nhân dân ta vận dụng.
Nhất là việc xây dựng con người.
nhất là việc xây dựng con người
Bảo kiếm của Đảng và chế độ thì chúng ta phải vươn tầm lên như thế nào.
Là vươn tầm lên hiện đại.
Chứ còn cái con người và văn hóa thì xưa nay ta đã mối quan hệ con người là chủ thể.
Là người sáng tạo ra lịch sử, vừa là mục tiêu vừa là động lực rồi.
Nhưng đối với Công an Nhân dân lại nhấn mạnh con người hiện đại.
Thì tôi cho rằng đấy là một đòi hỏi rất cao.
Và có thể nói đấy cũng là một niềm vinh dự của ngành chúng ta.
Khi mà được Bộ Chính trị ban hành một nghị quyết đặc biệt như vậy.
Như chúng ta đã biết, nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị tiếp tục khẳng định.
Công an nhân dân là lá chắn, là thanh kiếm bảo vệ nhân dân.
Bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Là yêu cầu cấp thiết, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, đưa nước ta trở thành nước phát triển.
Theo định hướng xã hội chủ.

Là sự tiếp nối trong hệ thống văn bản chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Nghị quyết số 12 đã thực sự đi vào trọng tâm, toàn diện.
Do đó, phát huy tinh thần của nghị quyết cần có những giải pháp rất cụ thể.
nghị quyết số mười hai của bộ chính trị đều định hướng xã hội chủ nghĩa và giữa thế kỷ hai mươi một

nghị quyết số mười hai của bộ chính trị đều định hướng xã hội chủ nghĩa và giữa thế kỷ hai mươi một